Vào sáng ngày hôm nay, theo Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, Bộ Công an cũng đã có quyết định.
Truy thăng cấp bậc hàm đối với ba cán bộ cảnh sát giao thông trạm Madagui hy sinh khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc.
Truy thăng cấp bậc hàm cho Thiếu tá Nguyễn Khắc Thường sinh năm 1981 lên trung tá.
Truy thăng cấp bậc hàm cho Thượng úy Lê Quang Thành sinh năm 1977 lên thiếu tá và.
Truy thăng cấp bậc hàm cho Thượng úy Lê Anh Sáng, sinh năm 1990, lên đại úy.
Công an tỉnh Lâm Đồng cũng đề nghị cấp có thẩm quyền truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công đối với cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh.
Và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề nghị Chính phủ truy tặng các hình thức khen thưởng phù hợp.
Theo thẩm quyền cho anh Phạm Ngọc Anh khi tham gia nhiệm vụ cùng với lực lượng công an.